Mưa lũ diễn ra tại tỉnh Bình Định mấy ngày qua gây ra thiệt hại vô cùng nặng nề.
Toàn tỉnh thì có 7 người chết và 3 người bị thương.
Mưa lũ còn làm 50 ngôi nhà sập, gần 9.000 ngôi nhà và hơn 1.800 giếng nước của người dân bị ngập.
Diện tích lúa đông xuân 2016 2017 mới gieo xạ bị ngập, có thể bị hư hỏng.
Ngoài ra, hiện có một tàu cá của ông La Văn Minh do ông Nguyễn Hữu Quân ở xã Hoài Hải, Hoài Nhơn làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 5 thuyền viên, trong đó có Nguyễn Sơn sinh năm 1967 rơi xuống nước vào ngày 29 tháng 11, hiện vẫn chưa tìm thấy.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Định yêu cầu các đơn vị trực thuộc phối hợp chặt chẽ với nhau để kiểm tra, đánh giá, tổ chức thăm hỏi.
Giúp đỡ cứu trợ kịp thời cho các gia đình có người bị chết, bị thương.
Hộ có nhà cửa bị sập, hư hỏng nặng, huy động các tổ chức đoàn thể giúp nhân dân sửa chữa, xây dựng lại nhà cửa.
Làm vệ sinh môi trường, sớm ổn định đời sống, phòng chống dịch bệnh sau lũ, kiểm tra cung cấp lúa giống, hàn khẩu đê điều.
Khôi phục đường giao thông, nạo vét kênh mương, sửa chữa công trình thủy lợi, hồ chứa để phục vụ sản xuất đông xuân hai nghìn.